Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Cải cách hành chính được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, với những giải pháp hiệu quả tạo được sự đồng thuận giữa các cơ quan, đơn vị, ngành.
Để thực hiện hiệu quả tinh gọn bộ máy của ngành, bước đầu ngành đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Để thấy được những kết quả trong việc tinh gọn bộ máy của ngành tài chính.
Từ năm 2013 đến cuối năm 2017 đã cắt giảm gần 2.800 đầu mối các đơn vị từ trung ương đến cấp tổ đội tại địa phương. Trong đó, hệ thống kho bạc nhà nước cắt giảm hơn 2.000 đầu mối đơn vị, Tổng cục Thuế cắt giảm 700 đầu mối, cấp tổ đội thuộc chi cục, Tổng cục Hải quan giảm được 13 đầu mối cấp phòng thuộc vụ thuộc Tổng cục, giảm 37 phòng và tương đương thuộc Cục Hải quan tỉnh, liên tỉnh, thành phố. Nâng cao chất lượng của công chức và cải

Tổng số trên 900 chi cục thuế hiện nay, trên 700 chi cục thuế hiện nay, 711 chi cục thuế hiện nay. Đồng thời kho bạc ấy thì đã giảm trên 60 cái phòng giao dịch rồi. Đấy, nhưng tiếp tục là cơ cấu bên trong của nó để đảm bảo được cái tinh giảm bộ máy. Và đối với các cái cơ quan ở trong bộ đấy thì cũng tinh giản lại cái số lượng phòng, số lượng đầu mối. Và trên cơ sở đó.

Trong 6 tháng đầu năm 2018, Bộ Tài chính đã thực hiện cắt giảm được 293 đầu mối, trong đó cấp tổ đội tại địa phương cắt giảm được 246 đầu mối, cấp chi cục.
Tương đương cắt giảm được 44, trong đó 43 phòng giao dịch thuộc kho bạc nhà nước cấp tỉnh, một chi cục hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh, cấp phòng và tương đương thuộc đơn vị sự nghiệp thuộc bộ, cắt giảm 3 đầu mối. Chúng tôi cũng đã rà soát lại các cái đơn vị chức năng tham mưu để đảm bảo cái việc là tinh gọn lại cái đầu mối cho nó hiệu quả trong quá trình triển khai thực hiện. Thì ở tổng cục, các vụ tổng cục thì
Chúng tôi đã rà soát và giảm được 13 cấp phòng thuộc vụ, đảm bảo là theo cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là trong các vụ thuộc Tổng cục thì sẽ không có cái tổ chức cấp phòng ở bên trong. Và đối với Cục Hải quan tỉnh thành phố thì chúng tôi cũng đã rà soát chức năng nhiệm vụ và tinh gọn được 37 đầu mối cấp phòng và đơn vị tương đương thuộc cơ quan Cục Hải quan tỉnh và liên tỉnh thành phố. Để làm căn cứ cho cái việc rà soát sắp xếp lại cái tổ chức bộ máy thuộc cấp chi cục thì Tổng cục Hải quan đã trình Bộ Tài chính ban hành cái tiêu chí, ban hành quyết định để quy định cái tiêu chí thành lập và sáp nhập giải thể các chi cục hải quan, tổ chức lại các chi cục hải quan, đấy là quyết định số 2015 và quyết định số 2094 để ban hành cái tiêu chí về thành lập và rà soát sắp xếp.